Tại cảng Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, doanh nghiệp tư nhân cơ khí công nghiệp tàu thủy Nguyễn Văn Tuấn vừa phối hợp với ngân hàng BIDV chi nhánh Quảng Trị tổ chức lễ bàn giao tàu cá vỏ thép nghề lưới chụp theo Nghị định 67 CP cho ngư dân ở tỉnh Quảng Trị.
Đây là tàu vỏ thép nghề lưới trục lớn nhất đầu tiên ở tỉnh Quảng Trị được đóng theo Nghị định 67 CB, có tổng vốn đầu tư hơn 20 tỷ đồng.
Tàu mang tên Việt Chiến 09 được bàn giao cho ngư dân Bùi Đình Chiến ở khu phố 6, thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Tàu cá vỏ thép nghề lưới chụp có công suất 829 cv, chiều dài của tàu là 30,8 m, chiều rộng 7,8 m, chiều cao mạn 3,6 m.
Tàu được trang bị máy giỏ cá đứng, máy giỏ ngang, máy định vị radar và các máy móc, ngư lưới cụ phục vụ khai thác và bảo quản cá cùng các thiết bị hàng hải hiện đại khác.
Việc đưa vào sử dụng tàu vỏ thép Việt 909 này sẽ giúp cho ngư dân Quảng Trị vươn khơi bám biển, đánh bắt thủy hải sản dài ngày và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.